Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Lào từ ngày 26 tới ngày 29 tháng.
9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam sẽ tới thăm tòa nhà Quốc hội mới của Lào.
Quà tặng của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội và nhân dân Việt Nam.
Dành tặng Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội và nhân dân Lào.
Được xây dựng trên quảng trường Thát Lu Ngang, trung tâm thủ đô Viêng Chăn.
Nhà Quốc hội mới của Lào là công trình có ý nghĩa chính trị đối ngoại.
Là biểu tượng của mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai chính phủ, hai quốc hội và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Dự án tòa nhà quốc hội mới của Lào đang được binh đoàn 11 của Việt Nam xây dựng.
Với quyết tâm chính trị cao nhất, đội ngũ thợ lành nghề nhất.
và sử dụng các thiết bị xây dựng và công nghệ hiện đại nhất.
Ngay từ khi nhận nhiệm vụ, chúng tôi đã chuẩn bị mọi nguồn lực.
Một cách chu đáo để tổ chức.
Triển khai thi công bảo đảm chất lượng nhất, an toàn nhất, tiến độ nhất.
Với trị giá khoảng hơn 100 triệu đô la Mỹ, công trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Đang được các đơn vị liên quan quyết tâm sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng đúng kế hoạch vào cuối năm 2020.
Tôi cho rằng việc xây dựng tòa nhà Quốc hội mới của Lào được thực hiện theo đúng tinh thần chỉ đạo.
Của Bộ Chính trị Trung ương Đảng của hai nước được triển khai liên tục.
Cho dù có gặp khó khăn do thời tiết hoặc một.
Số vấn đề nhưng vẫn được triển khai đồng bộ, đạt tiến độ, đảm bảo chất lượng.
Theo kế hoạch, công trình sẽ hoàn thành 100% vào cuối năm 2025.
Nhìn vào việc tổ chức triển khai ở thời điểm hiện tại, nhìn công đoạn.
Nhìn vào tiến độ triển khai công việc thực tế, tôi chắc chắn công trình sẽ được hoàn thành đúng kế hoạch đề ra.
Sau khi hoàn thành, trụ sở quốc hội mới của Lào không chỉ bảo đảm tốt mọi công năng cho các hoạt động của.
Quốc hội trong thời gian trên 100 năm, mà còn góp phần quan trọng để mối quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam ngày càng phát triển.
Xứng đáng trở thành biểu tượng cho quan hệ hữu nghị và sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Lào Việt Nam anh em.